Những triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19 vẫn là khó thở, ho và sốt. Tuy nhiên, các chuyên gia phát hiện ra triệu chứng khác ít phổ biến nhưng lại gây bất ngờ, viêm kết mạc hay còn gọi là mắt đỏ.
Theo dữ liệu của nhóm tác giả tại Iran tổng hợp trên 38 nghiên cứu với tổng cộng 8.129 F, khoảng 11% trường hợp gặp vấn đề về mắt, phổ biến nhất là viêm kết mạc.
Các triệu chứng ở mắt khác có thể là khô, đỏ, ngứa, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng và cảm giác cộm trong mắt.
Tuy nhiên, dị ứng cũng có thể gây ra các triệu chứng tương tự về mắt, bao gồm mẩn đỏ và ngứa.
Vì vậy, làm thế nào bạn có thể phân biệt điểm khác nhau, đặc biệt trong thời kỳ đại dịch COVID-19 vẫn phức tạp?
Theo Mayo Clinic, đau mắt đỏ viêm kết mạc là tình trạng viêm kết mạc hoặc nhiễm trùng trong suốt, tạo nếp mí và che phủ phần trắng của nhãn cầu.
Khi các mạch máu nhỏ trong kết mạc bị viêm, chúng sẽ hiện rõ hơn. Đây là nguyên nhân làm cho lòng trắng của mắt có màu hơi đỏ hoặc hồng.
Viêm kết mạc có thể là do virus, bao gồm cả loại gây ra cảm lạnh thông thường, vi khuẩn, các chất gây kích ứng như dầu gội, bụi phấn, khói và clo trong hồ bơi.
Phản ứng với thuốc nhỏ mắt, phản ứng dị ứng với những thứ như phấn hoa, bụi hoặc khói, nấm, amip và ký sinh trùng.
Đeo kính áp tròng không được làm sạch đúng cách hoặc dùng chung với người khác.
Có thể gây ra viêm kết mạc do vi khuẩn.
Viêm kết mạc đôi khi do bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Bệnh lậu có thể gây ra dạng viêm kết mạc do vi khuẩn hiếm gặp nhưng nguy hiểm.
Nó có thể dẫn đến mất thị lực nếu bạn không điều trị.
Đau mắt đỏ do một số vi khuẩn và virus gây ra có thể dễ dàng lây lan từ người này sang người khác.
Nhưng nó không gây nguy hiểm tới sức khỏe nếu được chuẩn đoán kịp thời.
Tuy nhiên, nếu nó xảy ra ở trẻ sơ sinh, gia đình nên tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay.
Đây có thể là bệnh nhiễm trùng đe dọa thị giác của bé.
Các triệu chứng phổ biến của đau mắt đỏ bao gồm.
Lòng trắng của mắt hoặc mí trong bị đỏ, kết mạc sưng, nhiều nước mắt hơn bình thường.
Tiết dịch vàng chảy đóng trên lông mi, đặc biệt là sau khi ngủ.
Có thể làm cho mí mắt khó mở ra khi thức dậy.
Tiết dịch màu xanh lá cây hoặc trắng từ mắt, ngứa hoặc cay mắt.
Nhìn mờ, nhạy cảm hơn với ánh sáng.
Các hạch bạch tuyết sưng thường do nhiễm virus.
Đau mắt đỏ do dị ứng thường ảnh hưởng cả hai mắt với biểu hiện ngứa, rát và đỏ.
Để phản ứng với các chất gây dị ứng, cơ thể sản xuất kháng thể gọi là E.
Kháng thể này kích hoạt các tế bào, đặc biệt gọi là tế bào mast.
Trong niêm mạc mắt và đường hô hấp có thể giải phóng chất gây viêm.
Bao gồm histamine.
Cơ thể giải phóng histamine có thể tạo ra một dấu hiệu và triệu chứng dị ứng.
Bao gồm cả mắt đỏ hoặc hồng.
Nếu bị viêm kết mạc do dị ứng, bạn có thể bị ngứa dữ dội, chảy nước mắt và viêm mắt.
Kèm hắt hơi, chảy nước mũi.
Hầu hết triệu chứng viêm kết mạc do dị ứng có thể được kiểm soát bằng thuốc nhỏ hoặc mắt đặc hiệu.
Bạn cũng có thể cảm thấy như có sạn trong mắt và bọng xung quanh mắt.
Một số điều lưu ý khác là bệnh viêm kết mạc do dị ứng thường tái phát cùng một khoảng thời gian mỗi năm.
Theo Học viện Nhãn khoa của Mỹ, không giống dị ứng.
Viêm kết mạc do virus thường chỉ ảnh hưởng một bên mắt, đôi khi có thể là hai bên.
Nó gây bỏng rát, mẩn đỏ và chảy nước. Có thể hơi đặc và dính hơn nước mắt.
Viêm kết mạc do SARS-CoV-2 gây ra thường đi kèm với các triệu chứng đặc trưng khác như sốt, ho.
Ho, rất mệt mỏi, khó thở hoặc đau ngực, mất khứu giác, vị giác, buồn nôn, tiêu chảy.
Lúc này bạn nên gọi ngay tới bác sĩ.
Đau mắt đỏ do SARS-CoV-2 rất dễ lây lan.
Có thể qua tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với chất lỏng chảy ra từ mắt của người bị nhiễm bệnh.
Một trong những đơn giản để phân biệt giữa triệu chứng dị ứng và COVID-19 là kiểm tra mắt.
Nếu mắt có màu đỏ, chảy nước và ngứa, rất có thể đây là những dấu hiệu của bệnh dị ứng.
Các triệu chứng của SARS-CoV-2 nói chung không gây ngứa, chảy nước mắt, khó chịu.
Ngoài ra, điểm khác biệt lớn là người bệnh COVID-19 có thể bị sốt trong khi dị ứng lại không sốt.
Nếu các triệu chứng ở mắt không kèm theo dấu hiệu covid mười chín.
Như sốt, các vấn đề về hô hấp nghiêm trọng như ho.
Trước tiên, bạn hãy điều trị bằng phương pháp thông thường.
Tuy nhiên, nếu cảm thấy lo lắng hoặc điều trị không khỏi, bạn nên gọi điện nhờ bác sĩ tư vấn thêm.
Cuối cùng, dù bạn bị đau mắt đỏ do COVID-19 hay dị ứng.
Hãy nhớ những bước quan trọng để chăm sóc mắt và bản thân.
Bao gồm rửa tay thường xuyên và đúng cách, tránh chạm vào mắt hoặc da mặt.
Khoảng 450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu.
Hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Bà Anna Maria Henao, một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine.
Trong đại dịch của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bà cho biết họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới.
Nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả có trong 3 ngày.
Bà Henao nói trong một buổi phỏng vấn trực tiếp vào ngày 1 tháng 12.
Chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2 tuần tới.
Chuyên gia của WHO đưa ra nhận định trên trong.
Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả miễn dịch có được sau tiêm chủng.
Hoặc sau khi khỏi bệnh vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Theo bà Henao, gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đang bắt tay vào việc phân tách.
Biến chủng Omicron khỏi các mẫu bệnh phẩm nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Xác thực trình tự gen và xây dựng phương pháp test nhanh biến chủng này trong các mẫu huyết tương.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi covid mười chín.
Hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau để thử mật độ kháng thể cần thiết.
Có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi liệu các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại.
Có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không.
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào danh sách biến chủng.
Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Malaysia đã phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bộ trưởng Bộ Y tế nước này đã cho biết vào ngày 3 tháng 12.
Ca nhiễm này là một sinh viên nước ngoài 19 tuổi đã được cách ly sau khi đến từ Nam Phi 2 tuần trước.
Bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng và đã được tiêm vaccine.
Cô xét nghiệm dương tính với covid mười chín khi tới Malaysia.
Quá cảnh ở Singapore và đã hoàn thiện 10 ngày cách ly theo đúng quy định hôm 29 tháng 11.
Người đi chung xe với sinh viên này trước khi đi cách ly đều có xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, theo giới chức trách đã yêu cầu sinh viên nói trên.
Cùng 8 người tiếp xúc gần thực hiện thêm xét nghiệm sau khi mẫu xét nghiệm ban đầu của cô.
Được cho kết quả dương tính với biến chủng mới.
tới nay malaysia là quốc gia thứ hai ở đất nước
Malaysia là quốc gia thứ hai ở Đông Nam Á ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 12, Bộ Y tế Singapore cho biết hai hành khách tới nước này từ Nam Phi.
Trên chuyến bay của hãng Singapore Airlines đã có xét nghiệm ban đầu cho thấy dương tính với biến chủng Omicron.
Cả hai ca nhiễm đều đã được cách ly khi tới Singapore hôm ngày 1 tháng 12 và không có tiếp xúc cộng đồng.
Trong ngày 3 tháng 12, Bộ Y tế Sri Lanka cũng cho biết họ vừa xác định một công dân nước này.
Trở về từ Nam Phi gần đây.
Đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhờ sự cảnh giác, chúng tôi đã xác định một bệnh nhân mắc biến chủng Omicron sau khi giải trình tự gen trong các phòng thí nghiệm.
Chúng ta không cần quá phải hoảng sợ vì điều này, chúng ta đang ứng phó với tình hình.
Tiến sĩ Hemantha, Phó Giám đốc Cơ quan Y tế Sri Lanka nói với báo giới.
Cùng ngày, Australia ghi nhận một sinh viên không có lịch sử du lịch nước ngoài dương tính với biến chủng Omicron.
Ca lây nhiễm cộng đồng đầu tiên ở nước này với biến chủng mới.
Trường hợp này được phát hiện ở thành phố Sydney giữa Australia, đã được ban bố lệnh cấm nhập cảnh đối với các nước ngoài.
Và hạn chế các chuyến bay từ miền Nam châu Phi, nơi những ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện.
Được phát hiện lần đầu tiên tại miền Nam châu Phi, biến chủng Omicron được Tổ chức Thế giới WHO đã đánh giá là có nguy cơ làm gia tăng ca nhiễm.
Biến chủng mới của COVID-19 đã gây ra tình trạng báo động trên toàn cầu và khiến nhiều nước đóng cửa biên giới với một số quốc gia.
Tới nay, thế giới còn chưa.
Biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng này đã xuất hiện ở nhiều nước và các vùng lãnh thổ trên thế giới như Mỹ, Phần Lan, Hy Lạp, Thụy Điển, Tây Ban Nha.
Bồ Đào Nha, Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch, Hà Lan, Bỉ, Áo, Italy, Israel, Hồng Kông.
Biến chủng Omicron với một số đột biến nhiều đáng lo ngại đang là tâm điểm của các cuộc nghiên cứu của giới khoa học.
Một trong những câu hỏi được quan tâm là biến chủng này xuất hiện như thế nào.
Đến nay, nhiều giả thuyết về nguồn gốc của Omicron đã được đặt ra.
Trong số đó, giả thuyết Omicron là sản phẩm quá trình tiến hóa của virus trong cơ thể của một người.
Đã bị suy giảm miễn dịch nhận được sự quan tâm hơn cả.
Để trả lời câu hỏi về nguồn gốc của một biến chủng cụ thể.
Một trong những công cụ quan trọng nhất mà giới khoa học sử dụng là nghiên cứu bộ gen di truyền.
Từ đó xác định những manh mối về quá trình tiến hóa của virus.
Tại những nơi chưa có nhiều ca lây nhiễm cộng đồng.
Phương pháp phổ biến là sử dụng cây gia phả của virus khi kiểm tra các đặc điểm trình tự gen.
Có thể xác định virus đến từ đâu.
Giáo sư Trevor Beffo, chuyên gia virus tại trung tâm nghiên cứu Fred Hutchinson nói.
Sau đó, thông tin qua thu nhập mẫu bệnh phẩm tại các khu vực khác qua thời gian.
Các nhà khoa học có thể quan sát sự xuất hiện của các đột biến.
Cho đến khi virus biến đổi kháng thể và trở thành một chủng khác.
Nhưng khi quan sát sơ đồ tiến hóa của biến.
Quá trình biến đổi khiến các nhà khoa học bất ngờ, giáo sư Biffle nói.
Với Omicron, các trình tự gen gần với nó nhất được xác định từ giữa năm 2019.
Tức hơn một năm trước đây.
Đây là điều hiếm khi xảy ra, ông Befo nhận định.
Nói cách khác, biến chủng Omicron tiến hóa từ một chủng virus lây lan từ giữa năm 2019.
Sau đó, các nhà khoa học không ghi nhận thêm các phiên bản trung gian mà đáng lý cần phải có.
Trước khi virus biến đổi thành biến chủng Omicron như hiện nay.
Omicron không có mối liên hệ với bất cứ chủng virus nào lây lan trong thời gian gần đây.
Các đột biến đã khiến nó biến đổi rất nhiều so với chủng năm 2020, giáo sư Before cho biết.
Ông nói thêm, không loại trừ khả năng chủng virus tiền thân của Omicron.
Đã lây sang một loại động vật nào đó.
Virus sau đó lan rộng và đột biến trên động vật trước khi lây trở lại cho con người.
Tuy nhiên, giáo sư người Mỹ cũng cho biết giả thuyết này khó có thể là những gì đã xảy ra.
Bởi không tìm thấy dấu vết di chuyển của động vật khi phân tích trình tự gen của biến chủng Omicron.
Thay vào đó, các nhà khoa học phát hiện có thêm một RNA của con người trên bộ gen của biến chủng mới.
Dấu hiệu cho thấy quá trình tiến hóa của biến chủng Omicron xảy ra khi chúng ở trong cơ thể người.
Một giả thuyết khác được đặt ra là biến chủng năm 2020 đã âm thầm biến đổi khi chúng lây lan tới một khu vực.
Nơi hệ thống giám sát y tế kém phát triển, ví dụ như miền Nam châu Phi.
Đó là quá trình biến đổi của virus không bị phát hiện.
Đến năm 2021, khi đã có đủ đột biến, virus biến thành chủng lây lan mạnh hơn và bị con người phát hiện.
Tuy nhiên, giáo sư Bifor cho rằng giả thuyết trên không thực sự khả thi.
Các chủng virus tiền thân trên con đường biến thành Omicron cũng có thể bắt đầu lan rộng.
Và do đó, đáng lẽ phải bị phát hiện sớm hơn, giáo sư Biffle nói.
Quan điểm của giáo sư Before nhận được nhiều sự đồng tình đến từ các chuyên gia dịch tễ Đại học KwaZulu của Nam Phi.
Ông Lassell cho biết Nam Phi là quốc gia với hệ thống giám sát y tế đáng tin cậy.
Vì vậy, một biến chủng mới khi lan tới nước này nhiều khả năng sẽ bị phát hiện.
Chúng ta có 7 trung tâm nghiên cứu trình tự gen.
Mỗi trung tâm lại có kết nối với các phòng thí nghiệm công và tư khắp đất nước, ông cho biết.
Thực tế, biến chủng Omicron tạo ra một dấu hiệu đặc trưng cho phòng xét nghiệm PCR.
Dấu hiệu này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý của các nhà khoa học, dẫn tới phát hiện biến chủng mới.
Phải có sai sót rất lớn mới có thể bỏ qua một chủng.
Tiến hóa trong thời gian dài nhiều tháng như vậy, ông Lessel nhận định.
Một giả thuyết khác nhận được sự chú ý là virus từ từ biến đổi trong cơ thể của một cá nhân.
Có khả năng là một người bị suy giảm miễn dịch, ví dụ như người nhiễm HIV.
Trong trường hợp này, hệ miễn dịch của người bệnh vẫn đủ mạnh ngăn virus giết chết bệnh nhân.
Nhưng không đủ mạnh để tiêu diệt hoàn toàn virus.
Như thế, virus tồn tại trong cơ thể người suốt nhiều tháng và liên tục tự nhân bản.
Với mỗi lần tự nhân bản có khả năng xuất hiện đột biến.
Khiến virus dễ dàng qua mặt kháng thể của người bệnh hơn.
Sau một năm, virus có thể đã tiến hóa nhiều hơn.
Ông Lassell cùng các đồng nghiệp đã phân tích các mẫu bệnh phẩm lấy từ bệnh nhân HIV.
Đồng thời mắc COVID-19 kéo dài hơn 6 tháng.
Nhờ các mẫu bệnh phẩm từ các thời điểm khác nhau trong giai đoạn 6 tháng này.
Chúng tôi có thể chứng minh cách virus tiến hóa và các biến chủng với một số đột biến tương tự.
Trên các biến chủng đáng lo ngại, ông Lassell nói.
Nếu thực sự Omicron xuất hiện theo cách này.
Biến chủng mới sẽ chỉ mới từ bệnh nhân số lây lan ra cộng đồng trong thời gian gần đây.
Hai ông Bifor và Lassell nhấn mạnh.
Các cuộc điều tra về biến chủng Omicron vẫn đang diễn ra.
Và quan điểm của họ có thể thay đổi khi xuất hiện thêm dữ kiện mới.
Giáo sư Bifor cho biết về thông tin nguồn gốc của Omicron sẽ giúp giới khoa học đánh giá đúng.
Về mối đe dọa mà biến chủng này mang lại.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện sau khi lây lan trong cộng đồng.
Ở con người một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa biến chủng mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít ca lây nhiễm thông qua di chuyển đến một vài quốc gia.
Điều này cho thấy biến chủng thực sự lây lan nhanh, ông Bifor nhận xét.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Và mới chỉ phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với virus đã lan rộng trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều so với các biến chủng khác.
Là dấu hiệu cho thấy khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron là từ đâu.
Các nhà khoa học cũng đã cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này.
Là lời cảnh tỉnh nguy cơ những người bị suy giảm miễn dịch.
Trở thành lồng ấp của các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp tại châu Phi.
Nơi hàng triệu người mắc hivs mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó có thể chấm dứt đại dịch.
Cần bảo vệ những người yếu thế, suy giảm hệ miễn dịch và có nguy cơ cao.